Đặc biệt là các hãng hàng không giá rẻ, cuộc cạnh tranh trên thị trường vận tải hành khách đường không đã trở nên thực sự sôi động.
Trong bối cảnh đó, việc nâng cao chất lượng của đội ngũ tiếp viên để từ đó nâng cao chất lượng dịch vụ hàng không.
Thỏa mãn ở mức cao nhất nhu cầu của khách hàng trở thành yếu tố cốt lõi quyết định sự thành công và phát triển của mỗi hãng hàng không.
Trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập tới vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đây là một buổi học của những học viên khóa huấn luyện tiếp viên hàng không của Vietnam Airlines.
Những học viên này chỉ mới trúng tuyển và nhập học cách đây 2 tháng.
Và những cảm xúc, những bỡ ngỡ của ngày đi thi, ngày nhập trường vẫn còn nguyên vẹn như mới ngày hôm qua.
Trước khi đến cái hôm thi tuyển thì tâm trạng của em khá là tự tin.
Tuy nhiên thì khi bước vào cổng của tổng công ty.
Em thấy rất nhiều bạn thí sinh, các bạn ấy rất xinh đẹp và chuyên nghiệp.
Lúc đấy em mới cảm thấy là không còn tự tin nữa.
Tuy nhiên thì khi ngồi ở phòng chờ thì các thầy cô của ban tuyển dụng đã động viên và ủng hộ bọn em rất nhiều.
Chính cái sự tiếp đón nồng nhiệt và ân cần, thân thiện của các thầy cô trong hội đồng tuyển sinh.
Chính là yếu tố mà em nghĩ rằng là yếu tố giúp em rất nhiều để em có được kết quả ngày hôm nay ạ.
Dù là học trong môi trường quốc tế.
Nhưng mình không cảm thấy tự tin trong quá trình thi tuyển.
Vì lý do là mình không có được đào tạo chuyên nghiệp.
Và cũng như là không có nhiều quan hệ trong ngành hàng không.
Nên là mình không cảm thấy tự tin.
Nhưng mà khi mà mình nhận được cái giấy báo là đã trúng tuyển.
Thì mình rất là xúc động và cảm thấy hãnh diện về sự cố gắng của bản thân.
Cũng như là sự công tâm của ban tuyển dụng.
Từ 2 năm nay.
Trước yêu cầu nâng cao chất lượng dịch vụ.
Vietnam Airlines đã thay đổi mạnh mẽ công tác tạo nguồn tuyển dụng.
Thay vì công bố tuyển dụng trên những kênh thông tin ít người biết đến.
Như website của Vietnam Airlines, dán công bố tại trụ sở.
Thông tin được đăng tải trên nhiều kênh khác nhau.
Thậm chí đăng tải trên Facebook để có thể đến được với nhiều người nhất.
Thậm chí, đội ngũ tạo nguồn tuyển dụng còn chủ động.
Đi tìm những ứng viên phù hợp trên khắp cả nước.

Đã đẩy mạnh công tác tạo nguồn tuyển dụng.
Chúng tôi đã đến hơn 50 cái trường đại học ở trong toàn quốc.
Để đi tìm kiếm các ứng viên.
Để chia sẻ với các bạn về cơ hội việc làm để trở thành các tiếp viên hàng không.
Cái việc mà đi đến tận các trường đại học như vậy.
Thì nó cũng xóa tan đi được một cái tâm lý của tất cả những cái các ứng viên từ trước đến nay.
Đó là thường là họ nghĩ rằng là đối với một tiếp viên hàng không.
Thì phải là có tiền, phải là có quen biết, có mối quan hệ thì mới vào được.
Nhưng thực sự cái việc mà chúng tôi đi đến.
Đó là một cái minh chứng mà chúng tôi đang rất cần tất cả những cái ứng viên.
Mà có đủ tiềm năng để cho phục vụ cho công việc tiếp viên hàng không.
Bên cạnh đó thì chúng tôi đăng tải trên Facebook.
Là một phương tiện truyền thông rất là hữu hiệu.
Đặc biệt là đến với giới trẻ.
Bởi vì chúng tôi mong rằng các bạn trẻ sẽ tìm kiếm được cái cơ hội này.
Bên cạnh cái việc mà đẩy mạnh công tác truyền thông.
Thì chúng tôi đẩy mạnh cải tiến cái việc mà nhận hồ sơ.
Chúng tôi cũng nhận hồ sơ online.
Tổ chức nhận hồ sơ trực tiếp đối với cả các ứng viên.
Thậm chí là khi mà ứng viên mà đến với chúng tôi.
Thì chúng tôi chỉ cần chứng minh nhân dân.
Sau khi trúng tuyển thì có thể nộp tất cả các cái hồ sơ hoàn thiện sau.
Kết quả là chất lượng tuyển dụng đầu vào được nâng lên đáng kể.
Điểm bình quân tiếng Anh theo chuẩn TOEIC đạt tới 680 điểm.
Cao gấp rưỡi so với 3 năm trước.
Đồng thời trình độ học vấn đầu vào cũng cao hơn.
Với nhiều học viên đã tốt nghiệp đại học.
Thậm chí tốt nghiệp đại học nước ngoài.
Không chỉ thay đổi công tác tạo nguồn tuyển dụng.
Phương thức tuyển dụng cũng thay đổi hoàn toàn.
Công tác tuyển dụng thì chúng tôi cũng áp dụng các mô hình tuyển dụng.
Của các cái hãng hàng không tiến bộ trên thế giới.
Đặc biệt là Singapore Airlines.
Chúng tôi xây dựng các cái bước tuyển dụng.
Để làm sao để lựa chọn được các cái ứng viên.
Có cái tố chất để làm trong nghề dịch vụ.
Như là họ phải có một cái sự.
Thân thiện, tự tin, một cái tinh thần trách nhiệm.
Để mà họ có thể là cùng với chúng tôi.
Để nâng cánh bay của Vietnam Airlines.
Đây là một lớp học kỹ năng phục vụ cho khoang thương gia.
Nơi đào tạo những kỹ năng cao cấp nhất.
Cho những hành khách khó tính nhất.
Học viên của lớp học này là những tiếp viên.
Dày dặn kinh nghiệm phục vụ trên các chuyến bay.
Và trong buổi học này.
Giảng viên nhấn mạnh vào sự cá nhân hóa.
Phục vụ khách hàng.
Cái xu thế bây giờ mình phục vụ.
Không phải là mình là người chủ động.
Theo cái quy trình của mình nữa.
Mà tùy thuộc vào hành khách mong muốn gì.
Để tương tác với hành khách.
Nếu như khách mở thực đơn.
Thì mình bắt đầu câu chuyện phục vụ.
Từ những món ăn và theo quy trình.
Và nếu như khách chú trọng vào Trainglish.
Vào những lựa chọn về rượu vang.
Thì mình sẽ bắt đầu câu chuyện.
Từ những loại rượu vang.
Bên cạnh việc liên tục đào tạo.
Bồi dưỡng kỹ năng.
Phục vụ hành khách hạng.
Thương gia, bộ phận đào tạo.
Của đoàn tiếp viên Vietnam Airlines.
Cũng liên tục cập nhật hướng dẫn cho tiếp viên.
Và mới đây, với sự hỗ trợ.
Của Tổng công ty Việt Nam Airlines.
Những kỹ năng phục vụ nhà hàng năm sao.
Cũng được đưa vào huấn luyện.
Tất cả hướng tới một mục tiêu lớn nhất.
Là sự hài lòng của hành khách.
Sau mỗi chuyến bay.
Đó là một cái bước tiệm cận.
Để cho tiếp viên chúng tôi nhìn thấy rằng là.
Những khách hàng năm sao họ có nhu cầu gì?
Cũng như khi tiếp viên họ là.
Những thực khách năm sao.
Thì họ đặt mình ở vị trí khách.
Họ có những cái yêu cầu gì?
Từ đó tiếp viên họ hiểu hơn.
Rằng là cái đẳng cấp 5 sao.
Đẳng cấp sang trọng của khách.
Thực ra là sự tương tác trong quá trình phục vụ.
Có những người khách người ta lên.
Người ta đòi hỏi một bữa ăn hoành tráng.
Đúng kiểu bài bản từ bước đầu tiên đến bước cuối cùng.
Nhưng thực ra có những người khách người ta lên.
Người ta uống một ly nước suối.
Được đắp một cái chăn.
Và đến điểm đến họ cần một cái ly nước ấm.
Một cái ly trà nóng.
Ở cái lúc hạ cánh họ cảm thấy đó là 5 sao.
Mỗi một người khách người ta có một cái.
Đòi hỏi khác nhau.
Và đòi hỏi tiếp viên phải thấu hiểu được.
Cái nhu cầu của khách và đưa ra sự phục vụ đúng.
Thì tôi nghĩ đó là năm sao.
Đối với tất cả những người khách sang trọng và có đẳng cấp.
Đây là phòng briefing.
Nơi các tiếp viên chuẩn bị lên máy bay.
Những chi tiết nhỏ nhất trên trang phục.
Kiểu tóc được chỉnh lại.
Và những lời dặn dò của tiếp viên trưởng.
Kể từ khi tiếp viên được phân công nhiệm vụ truyền tuyến.
Những tiếp viên này chỉ tập trung tìm hiểu về đối tượng hành khách từ Australia.
Từ những thói quen, những sở thích.
Để có thể cung cấp dịch vụ phù hợp nhất.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân.
Tất cả các tiếp viên đều cho rằng việc phân công chuyên tuyến.
Khiến cho công tác phục vụ thuận lợi hơn rất nhiều.
So với trước đây.
Đây là cái chuyến bay mà có rất nhiều Việt kiều.
Đặc biệt là người nhà thường xuyên đi lại trên cái chuyến bay này.
Nên là các bác.
Đã có tuổi thì khi mà về lại Việt Nam.
Được gặp tiếp viên hàng không Vietnam Airlines.
Chúng tôi vẫn giữ nguyên cái truyền thống bộ áo dài đồng phục.
Cùng với lại tất cả các dịch vụ chúng tôi đã thay đổi.
Như là đưa những cái món phở lên chuyến bay.
Thì là họ rất là vui và thắc mắc là tại sao Vietnam Airlines.
Lại có thể đưa một món phở nào là có cả nước nóng lên này.
Rồi là hành, ớt.
Nên là hành khách rất là thích thú.
Và luôn luôn là hỏi chúng tôi là làm thế nào để có được cái bát phở như thế này.
Từ tuyển dụng tới đào tạo.
Và từ đào tạo tới phục vụ.
Tất cả tạo nên một không khí lao động tích cực.
Với những tiếp viên không ngừng học hỏi.
Không ngừng hoàn thiện bản thân.
Đó là những gì đang diễn ra tại đoàn tiếp viên.
Nhưng chỉ trước đây vài năm.
Không khí lao động trong đoàn tiếp viên hoàn toàn khác.
Anh Lê Quang Minh có 10 năm làm tiếp viên hàng không.
Anh vừa đi thi nâng hạng.
Điều mà nhiều năm trước anh không muốn thực hiện.
Tôi bước vào ngành cũng đã qua năm thứ 10.
Và sau khi được biết là mình sẽ được lên vị trí.
Có thể nói là cao nhất trong hàng ngũ tiếp viên.
Thì tôi cảm thấy rất là hãnh diện.
Trước đây thì tất cả các tiếp viên đều chỉ muốn làm một tiếp viên công nhân.
Chứ không muốn làm một tiếp viên cao cấp.
Bởi vì thật sự là do chế độ đãi ngộ chưa phù hợp.
Hiện tại bây giờ thì cái chế độ đã khác.
Thời điểm nó cũng khác.
Nên là chúng tôi cũng phải cố gắng để mà nâng bậc lên.
Nếu như việc đánh giá công bằng, chính xác.
Tạo ra một môi trường thi đua lành mạnh.
Thì việc điều chỉnh thu nhập tương ứng với thứ hạng.
Tạo ra những động lực lớn cho đội ngũ tiếp viên.
Và bên cạnh đó, việc thay đổi cách quản lý bay.
Cũng mang lại những hiệu ứng tích cực.
Điều khác biệt mà tất cả mọi người.
Tất cả các tiếp viên đều có thể thấy rõ là.
Trước đây cái lịch bay mình được sắp xếp.
Được công bố là theo ngày, theo tuần.
Còn hiện tại lịch bay hiện tại là mình.
Ban lãnh đạo mới cũng như là của đoàn tiếp viên.
Cũng như là của Vietnam Airlines đã.
Chủ động sắp xếp được cái lịch bay theo từng tháng.
Thì khi mình nhìn được cái lịch bay hàng tháng.
Thì mình có thể sắp xếp, mình có thể chủ động.
Tất cả mọi công việc cá nhân, việc gia đình.
Để mình chuyên tâm hơn, mình thực hiện tốt.
Nhiệm vụ mình trên chuyến bay hơn.
Cái đó là cái điều khác biệt rõ nhất.
Còn trước đây thì do cái lịch bay.
Nó là cái lịch hàng ngày.
Có thể thay đổi tuần rồi thay đổi ngày.
Bất thình lình, cho nên là dẫn tới là.
Dẫn đến việc là không có hài lòng.
Phục vụ chưa có toàn tâm toàn ý được cho hãng của mình.
Không chỉ quan tâm tới khoảng thời gian nghỉ ngơi.
Tái tạo sức lao động của đội ngũ tiếp viên.
Thời gian qua, các hoạt động văn hóa tinh thần của đoàn tiếp viên.
Cũng được tổ chức thường xuyên.
Theo định hướng thực chất, tích cực, thiết thực đối với công việc.
Những cuộc thi tiếp viên thanh lịch, thi MC.
Vừa là dịp để các tiếp viên giao lưu, giải trí.
Nhưng cũng là cơ hội để họ học hỏi lẫn nhau.
Nâng cao các kỹ năng mềm.
Vốn rất quan trọng đối với nghề tiếp viên hàng không.
Các cái chương trình dành cho tiếp viên về tinh thần.
Và các cái hoạt động công đoàn.
Cũng như là các cái nội dung liên quan đến.
Để làm sao nữa là quan tâm đến đời sống người lao động hơn.
Và các cái chính sách cũng được cải thiện.
Thế thì tôi nghĩ rằng đó chính là những cái mà cơ sở nền tảng.
Giúp cho người lao động có động lực hơn.
Để phấn đấu hơn trong công việc.
2 năm, quãng thời gian quá ngắn ngủi.
Nếu so với lịch sử trên 60 năm của hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Nhưng 2 năm đó, với anh Lê Quang Minh.
Anh Trần Phi Hùng.
Là quãng thời gian đã thúc đẩy tinh thần thi đua.
Ý thức cống hiến mà dường như trước đây họ chưa bao giờ đạt tới.
Và với sự quyết tâm của người đứng đầu đơn vị.
Sự quyết liệt, dám làm, dám thay đổi của người đứng đầu các bộ phận quan trọng.
Như tuyển dụng, đào tạo hay quản lý lịch bay.
Sự góp sức của từng cá nhân, đoàn tiếp viên nói riêng.
Và Vietnam Airlines nói chung.
Đã đạt được những bước tiến vô cùng ấn tượng.
Trong công tác phục vụ hành khách.
Năm 2017 là năm thứ hai liên tiếp.
Vietnam Airlines nhận chứng chỉ 4 sao.
Của tổ chức đánh giá và xếp hạng hàng không Anh Skytrax.
Với kết quả này.
Vietnam Airlines được xếp ngang hàng.
Với những hãng hàng không hàng đầu thế giới.
Như Air France hay Lufthansa về chất lượng dịch vụ.
Đây cũng là năm Vietnam Airlines nhận hai giải thưởng danh giá.
Của Tổ chức Du lịch Thế giới.
Là hãng hàng không dẫn đầu thế giới về hạng phổ thông đặc biệt.
Và hãng hàng không dẫn đầu thế giới về bản sắc văn hóa.
Tôi là một khách hàng thường xuyên của Vietnam Airlines.
Trong chương trình công tác cũng như là gia đình đi du lịch.
Thì gia đình tôi thường xuyên là sử dụng dịch vụ của Vietnam Airlines.
Thời gian trước đây thì tôi thấy là dịch vụ của Vietnam Airlines.
Còn nhiều điểm cần phải điều chỉnh.
Nhưng khoảng 2 năm trở lại đây.
Thì tôi thấy là dịch vụ Vietnam Airlines.
Cũng đã cải thiện rất là nhiều và đáp ứng được nhu cầu.
Của công tác cũng như là cá nhân của gia đình tôi.
Theo tôi thì tất cả các bộ phận đều cùng một cái mục tiêu.
Để mà phấn đấu thành 4 sao.
Chứ không thể nào một nhân tố hoặc là một cái yếu tố nào.
Có thể quyết định được đẳng cấp 4 sao này.
Để nói về chất lượng của dịch vụ của hàng không Việt Nam.
Trong vòng 2 năm qua thì tôi cho có một sự tiến bộ vượt bậc.
Để minh chứng cho điều này thì chúng ta đều biết.
là ngày mười hai tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Hàng không Việt Nam đã đạt được chứng chỉ 4 sao.
Của tổ chức đánh giá chất lượng Skytrax.
Bản thân tôi đã mong đợi điều này từ năm 2000.
Khi hàng không Việt Nam thay đổi hình ảnh của mình.
Sang bông sen vàng trên nền màu xanh coban.
Với sự giới thiệu của một dòng máy bay mới.
Lúc đó là Boeing.
Lúc đó thì yếu tố physical evidence đã.
Hiện hữu. Tuy nhiên là yếu tố people cho đến 14 năm sau.
Chúng ta mới được minh chứng.
Tuy thì đã đạt được những thành tựu như vậy.
Nhưng mà chúng tôi trong 2010.
Chúng tôi cũng có những cái mục tiêu tiếp theo.
Để làm sao đấy nâng cao cái chất lượng quản lý đội ngũ.
Để làm sao đấy duy trì được cái phong cách phục vụ chuyên nghiệp của tiếp viên.
Góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ. Đó. Và.
Đặc biệt là cái tiếp viên của chúng tôi, đội ngũ của chúng tôi.
Tăng cường cái lòng tự hào về nghề nghiệp của mình.
Lòng tự hào về nghề nghiệp khi họ khoác lên cái bộ đồng phục của Vietnam Airlines.
Với sự thay đổi quyết liệt, triệt để trong tư duy quản lý.
Tư duy lãnh đạo, tuyển dụng và điều hành.
Đoàn tiếp viên Vietnam Airlines đã tạo ra những hiệu quả mang tính bước ngoặt.
Trong công tác nâng cao chất lượng dịch vụ trên những chuyến bay.
Và với những động lực được tạo ra từ sự thay đổi đó.
Chất lượng dịch vụ của Vietnam Airlines sẽ còn được nâng cao hơn nữa.
Khẳng định đẳng cấp quốc tế và xác lập vị thế vững chắc trên thị trường vận tải hàng không.
Đang cạnh tranh ngày một quyết liệt.
Với những nỗ lực nâng cao chất lượng đội ngũ tiếp viên trong hơn 2 năm qua.
Chất lượng dịch vụ của hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Đã có những bước tiến lớn thể hiện qua chứng nhận chất lượng 4 sao.
Của tổ chức đánh giá Skytrust Vương quốc Anh.
Với nỗ lực này tạo ra một cuộc cạnh tranh nâng cao chất lượng dịch vụ.
Của các hãng hàng không đang có mặt tại Việt Nam.
Một cuộc cạnh tranh mà khách hàng là những người được hưởng lợi.
Quý vị và các bạn thân mến.
Đến đây, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email donghanhcungdoanhnghiepthnd@gmail.com.
điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba